Nhỏ bé về quy mô và thiếu tính liên kết chính là những rào cản khiến đa số doanh nghiệp Việt Nam chưa tham gia sâu vào chuỗi giá trị toàn cầu.
Đây là nội dung nằm trong hội thảo Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi cung ứng trong thời kỳ hội nhập do Bộ Công Thương tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Với hơn 90% doanh nghiệp có quy mô nhỏ và vừa, các doanh nghiệp còn gặp những khó khăn về vốn, công nghệ, trình độ quản lý và thiếu sự liên kết.
Đã trở thành rào cản lớn đối với doanh nghiệp khi tham gia chuỗi cung ứng và hội nhập kinh tế thế giới.
Về các cái ứng dụng khoa học kỹ thuật để làm sao mà đảm bảo được cái vệ sinh an toàn thực phẩm và các cái điều kiện khác.
Trong khi vào cái kênh phân phối hiện đại của thành phố Hà Nội, của cả nước hoặc là tham gia vào cái chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thế rồi cái đầu mối để mà liên doanh liên kết để tạo ra những cái nguồn sản phẩm.
Cái số lượng lớn để đáp ứng vào cái đưa vào các cái chuỗi thì cũng còn hạn chế.
Chưa có những cái doanh nghiệp đủ lớn, đủ mạnh để mà đứng ra làm cái đầu tàu để dẫn dắt các cái sản phẩm.
Đặc biệt là trong cái lĩnh vực nông sản rồi thủ công mỹ nghệ.
Việc liên doanh liên kết giữa các thành phần tham gia chuỗi cung ứng còn lỏng lẻo.
Thậm chí tạo ra cạnh tranh không lành mạnh, kéo theo việc các thành phần này chưa phát huy tối đa hiệu quả.
Cũng như chưa xây dựng được các chuỗi đủ bền vững, đủ lớn để tham gia thị trường kinh tế hội nhập.
Thúc đẩy doanh nghiệp tham gia sâu hơn vào chuỗi giá trị.
Chính phủ đã giao các bộ ngành địa phương, trong đó có Bộ Công Thương, xây dựng cơ chế chính sách.
Các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp phát triển chuỗi cung ứng bền vững.
Các chính sách này được kỳ vọng sẽ gỡ khó và tạo niềm tin cho doanh nghiệp.
Trong những năm gần đây thì có lẽ là doanh nghiệp chưa bao giờ đón nhận được nhiều những cái thông tin hỗ trợ.
Từ chính phủ như hiện nay.
Với cái khẩu hiệu của chính phủ đưa ra là chính phủ kiến tạo, đồng hành và hỗ trợ doanh nghiệp.
Thì đây là một trong những cái mà chúng tôi đánh giá rất là cao về cái thay đổi tư duy đối với doanh nghiệp.
Và gần đây nhất là hơn là 675 giấy phép con của Bộ Công Thương cũng đã được dỡ bỏ.
Hơn ai hết là có lẽ là cái bộ đi đầu về cái việc là gỡ bỏ những cái rào cản và những cái thủ tục.
Không hợp lý đến thời điểm hiện tại.
Để mà thúc đẩy kinh tế hay là thúc đẩy cho doanh nghiệp phát triển, tạo một cái môi trường tốt cho doanh nghiệp.
Tại hội thảo, các diễn giả đã chia sẻ những thông tin về cơ chế hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tham gia chuỗi cung ứng thời kỳ hội nhập.
Thông tin về kinh nghiệm hoạt động hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm hàng hóa của địa phương.
Kinh nghiệm của các doanh nghiệp thành công trong công tác phát triển mở rộng thị trường.
Kinh nghiệm của các doanh nghiệp phân phối về các hoạt động hỗ trợ doanh nghiệp tham gia chuỗi cung ứng.
Và giới thiệu những thông tin cơ bản của luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tham gia mở rộng thị trường.